Tổng cục Thủy sản và Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 1 vừa phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Thanh Hóa đã tổ chức kiểm tra thực tế và tiến hành lấy mẫu xác định nguyên nhân ngao chết ở huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi có hiện tượng ngao bị chết với diện tích khoảng 30 hectare trên 171 hectare của 30 hộ nuôi, tỷ lệ chết từ 50 đến 70% tại bãi nuôi ngao xã Hải Lộc, huyện Hậu Lộc, lực lượng chức năng đã kiểm tra thực địa, xác định nguyên nhân ngao chết.
Kết quả xét nghiệm mẫu ngao và mẫu nước cho thấy mẫu ngao âm tính với ký sinh trùng Parkinson. Các chỉ tiêu về định lượng Vibrio ở các mẫu nước và mẫu ngao đều trong ngưỡng giới hạn cho phép, không phát hiện các chỉ tiêu kim loại arsen, chì và thủy ngân.
Qua thực tế và kết quả phân tích, nguyên nhân ban đầu được xác định là do mật độ thả nuôi quá dày, không gian sinh sống của ngao bị hạn chế dẫn tới ảnh hưởng tới sức khỏe. Ngao chết gây ô nhiễm môi trường cục bộ khiến ngao khỏe bị chết theo.
Hiện lực lượng chức năng đang lấy thêm các mẫu ngao chết, bùn đất và nước tại khu vực để tiếp tục xét nghiệm nhằm xác định nguyên nhân cụ thể hơn.